Chị Hà sinh sống tại căn phòng trọ này đã 6 năm.
Nhận thức rõ về những nguy cơ cháy nổ có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Nhưng do thu nhập thấp nên chị chỉ có thể cố gắng thận trọng hơn trong sinh hoạt hàng ngày.